Dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đề cập đến nhiệm vụ nghiên cứu xây dựng và tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Chiến lược cải cách tư pháp giai đoạn mới nêu ra yêu cầu nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả.
Hoạt động của Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân, cơ quan điều tra, luật sư, bổ trợ tư pháp.
Cùng với các hoạt động bổ trợ tư pháp khác, hoạt động công chứng đã và đang khẳng định vai trò của mình trong đời sống xã hội.
Hiện nay trên cả nước có khoảng 2.700 công chứng viên hành nghề trong khoảng 1.186 tổ chức hành nghề công chứng.
Việc thành lập các văn phòng công chứng là bước đột phá trong quá trình xã hội hóa lĩnh vực bổ trợ tư pháp.
Giảm tải rất nhiều áp lực công việc công chứng trước đây đều tập trung về văn phòng công chứng nhà nước.
Tuy nhiên, nhu cầu cao, số lượng văn phòng công chứng tăng nhanh dẫn đến nguy cơ tiêu cực xảy ra.
Trong khi không còn quy hoạch các văn phòng công chứng.
Chúng ta trong cái.
Bối cảnh mà do không có cái sự khống chế.
Thì ở một số địa phương là các tổ chức hành nghề công chứng cũng như số lượng công viên là phát triển rất là nóng.
Thế nên dẫn đến cái tình trạng là có bắt đầu là xuất hiện cái tình trạng cạnh tranh là không lành mạnh.
Thì cái chất lượng pháp lý, cái chất lượng văn bản công chứng nó sẽ bị giảm sút.
Hiện nay, việc bỏ quy hoạch phát triển các tổ chức hành nghề công chứng.
Cũng đang dẫn đến sự dịch chuyển các văn phòng công chứng.
Từ các nơi có điều kiện khó khăn đến các vùng trung tâm.
Kinh tế xã hội phát triển.
Do đó, người dân tại các vùng sâu, vùng xa khó được tiếp cận dịch vụ này.
Chúng ta từ xưa nay thì nghĩ hơi đơn giản về cái hoạt động xã hội hóa.
Coi như là chuyển cái việc của nhà nước sang cho tư nhân làm.
Còn tư nhân làm như thế nào thì nhà nước lại chưa có những cái định hướng.
Rồi những cái biện pháp hỗ trợ khuyến khích.
Có thể thấy các tổ chức hành nghề được xã hội hóa nhằm bổ trợ hoạt động tư pháp.
Nhưng các văn phòng công chứng đang có những khó khăn nhất định.

Công tác quản lý nhà nước với hoạt động bổ trợ tư pháp.
Còn có nhiều khó khăn, hạn chế do nhân lực mỏng.
Quan điểm của tôi, xã hội hóa tới đâu thì quản lý nhà nước phải đi theo tới đó.
Thứ hai nữa là con người bao giờ cũng là yếu tố quyết định.
Muốn nâng cao chất lượng rồi muốn giữ vững bản lĩnh nghề nghiệp.
Rồi đạo đức nghề nghiệp thì đều là do yếu tố con người quyết định.
Cải cách tư pháp là công việc khó về lý luận lẫn tổ chức thực hiện.
Trong đó bao gồm chủ trương xã hội hóa hoạt động bổ trợ tư pháp.
Tuy nhiên, các quy định hỗ trợ rõ ràng, hành lang pháp lý đủ rộng.
Để hoạt động bổ trợ tư pháp như công chứng được tạo điều kiện tiếp tục thực hiện tốt hơn nữa.
Các mục tiêu đã được đặt ra trong nhiệm kỳ tới đây.